Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn quan tâm đến lĩnh vực nông nghiệp xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.